Sáng 23 tháng 7 tại Văn phòng Chính phủ đã diễn ra hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Sơ kết công tác 6 tháng đầu năm và triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2020.
Của Ban chỉ đạo 138 và Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng Ban chỉ đạo 138, 389 và Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo tham dự hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình ghi nhận.
Và biểu dương những thành tích mà các ban chỉ đạo, các lực lượng chức năng từ trung ương.
Đến địa phương đã đạt được trong thời gian qua.
Tuy nhiên, công tác phòng chống tội phạm vẫn còn một số tồn tại.
Tội phạm chống người thi hành công vụ tăng 21,76% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao gia tăng về quy mô và tính chất nguy hiểm.
Công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Vẫn chưa tạo được chuyển biến căn bản.
Một phần nguyên nhân do một bộ phận cán bộ công chức thiếu tinh thần trách nhiệm.
Vi phạm quy chế, quy trình công tác, có biểu hiện bao che.
Thậm chí có trường hợp bảo kê cho tội phạm.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ yêu cầu Bộ Công an xử lý nghiêm đối với cán bộ chiến sĩ.
Có hành vi bao che, dung túng, tiếp tay hoặc thiếu trách nhiệm để tội phạm hoạt động.
Gắn với trách nhiệm của giám đốc công an địa phương.
Bộ Tài chính phối hợp với các bộ ngành địa phương triển khai thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Đẩy mạnh chống thất thu, chuyển giá, gian lận thương mại, trốn thuế.